Trong sáng nay, sáng ngày 13 tháng Giêng, Hội Lim đã chính thức khai mạc tại núi Hồng Vân, đồi Lim, thị trấn Lim, huyện Tiên Du, Bắc Ninh.
Đây là lễ hội lớn của vùng Kinh Bắc, thu hút đông đảo người dân và du khách thập phương tham gia.
Hội Lim được tổ chức tại ba xã thuộc tổng Nội Duệ xưa, nay là thị trấn Lim, xã Nội Duệ và xã Liên Bão, trong đó trung tâm lễ hội là núi Hồng Vân, núi Lim.
Giống như mọi năm, bên cạnh các hoạt động dâng hương tín ngưỡng, lễ chùa, du khách còn được hòa mình trong những làn điệu quan họ mượt mà, đằm thắm hay những trò chơi dân gian như cờ tướng, đấu vật. Năm nay thì được cái là về không gian lễ hội thì chúng tôi cũng xây dựng được cái quảng trường Đền Lim giai đoạn 1. Do vậy mà cái sân cũng rất là sạch sẽ, bảo đảm phục vụ cho du khách đến tham quan được bảo đảm. Bên cạnh đấy thì việc quản lý các cái kiosk bán hàng thì chúng tôi cũng làm tốt cái việc là quy hoạch không gian lễ hội, cũng quy hoạch các cái điểm bán hàng. Thì năm nay thì có cái điểm kinh doanh ăn uống vào một khu, rồi khu bán hàng giới thiệu sản phẩm.
Đây là lễ hội mang đậm bản sắc văn hóa của vùng quê Kinh Bắc, khơi dậy lòng tự hào về truyền thống văn hóa lâu đời của người dân.
Chúng tôi về đây từ hôm qua, nhưng mà thấy từ đêm hôm qua các đoàn biểu diễn rồi tất cả là bà con nhân dân ở đây.
Thì cũng rất là hiếu khách. Tổ chức ở đây thì cái nền văn hóa cũng thể hiện tất cả từ lời ca cho đến lời cổ.
Đến tất cả các chương trình mới năm nay được đan xen với nhau.
Phải nói rằng là cái hội Lim này để lại trong lòng du khách của chúng tôi là người xa, khách thập phương.
Đến đây thì thấy cái nền văn hóa của Việt Nam được nổi bật.
Không gian tổ chức ở đây thì rất là rộng, chia ra rất là nhiều các cái trò, các cái khu hát dân ca riêng cho từng xã mà em thấy rất là thú vị đấy.
Tôi về Hội Lim lần này là lần thứ hai.
Nhưng mà tôi thấy tình hình ở đây phải nói là rất là đẹp, phong cảnh trữ tình rất là đẹp.
Theo ghi nhận, trong những ngày diễn ra lễ hội, mặc dù lượng khách về trảy hội rất đông.
Nhưng công tác an ninh trật tự vẫn được đảm bảo an toàn, lành mạnh.